Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, phương pháp này cho hiệu quả cao nhờ trang thiết bị y tế hiện đại nhất.
Đồng thời, các kỹ thuật thực hiện được tiến hành một cách chuẩn xác bởi những chuyên gia, bác sĩ có kinh nghiệm về vô sinh hiếm muộn tại Việt Nam.
Nội dung cụ thể sẽ có trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên ạ, cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ ạ, bác sĩ có thể.
Chia sẻ một cách cụ thể hơn IUI là gì và đâu là những cái ưu điểm vượt trội của phương pháp này ạ?
IUI hay là một số bệnh nhân người ta thường gọi với cái tên là IUI, là tên viết tắt của phương pháp bơm tinh trùng vào buồng tử cung.
Đây là một trong những cái phương pháp hỗ trợ sinh sản đang được biết đến khá là rộng rãi bởi vì ưu điểm của nó là đơn giản và dễ thực hiện, cũng như là chi phí điều trị không quá cao.
Vậy thì những cái đối tượng như thế nào thì có thể thực hiện được IUI? Về vấn đề này thì cũng mong muốn bác sĩ tiếp tục có thêm những tư vấn cụ thể cho các.
Phương pháp bơm tinh trùng vào buồng tử cung thì thường được các bác sĩ tư vấn lựa chọn cho những cặp vợ chồng hiếm muộn với các nguyên nhân.
Thứ nhất là tinh trùng yếu, tinh trùng bất thường nhẹ. Thứ hai là rối loạn phóng noãn. Thứ ba là nguyên nhân đến từ các yếu tố do cổ tử cung. Thứ tư là các trường hợp vợ chồng hiếm muộn chưa rõ nguyên nhân.
Tuy nhiên, những cái trường hợp trên nó đều phải được đảm bảo có cái điều kiện là ít nhất một trong hai tai vòi thông thương tốt.
Vì vậy, trước khi quyết định điều trị bơm tinh trùng vào buồng tử cung cho người bệnh thì thường bác sĩ sẽ chỉ định các cái phương pháp xét nghiệm khảo sát cái sự thông thương của hai tai vòi, mà phổ biến nhất là chụp phim HSG.
Vâng ạ, vậy thì hiện nay ạ, tỷ lệ thành công của IUI tại Tâm Anh như thế nào về vấn đề này thì bác sĩ tiếp tục có thêm những chia sẻ như thế nào ạ?
Nếu như không xét đến nhóm tuổi thì tỷ lệ thành công trung bình của phương pháp bơm tinh trùng vào buồng tử cung tại IVF Tâm Anh Hồ Chí Minh sẽ dao động khoảng từ 20 đến 25% trong mỗi lần điều trị.
Trước khi đến điều trị thì người bệnh nên giữ cho mình một cái sức khỏe tổng quan tốt, một chế độ dinh dưỡng đầy đủ, không nên kiêng khem cũng như không nên quá căng thẳng và gây ra nhiều stress về mặt tâm lý cho bản thân mình.
Điều này sẽ giúp ích cho cái kết quả điều trị được tốt nhất.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi. Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ y bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực.

Thế giới. Đa dạng các kỹ thuật hỗ trợ cho nhiều trường hợp khác nhau như tiêm tinh trùng vào bào tương noãn ICSI, hỗ trợ phôi thoát màng, đông phôi, đông tinh trùng, đông noãn, giúp khách hàng chủ động thời gian mang thai và sinh con khỏe mạnh.
Đặc biệt, mỗi khách hàng đến thăm khám và điều trị tại Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ được xây dựng một phác đồ điều trị riêng phù hợp với thể trạng cũng như từng vấn đề điều trị của khách hàng.
đặc biệt mỗi khách hàng đến thăm khám và điều trị tại trung tâm hỗ trợ sinh sản bệnh viện đa khoa tâm anh sẽ được xây dựng một phát đồ điều trị của khách hàng
đặc biệt mỗi khách hàng đến thăm khám và điều trị của khách hàng sẽ được xây dựng một phát đồ điều trị của khách hàng
Với sự dẫn dắt của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Lê Hoàng và đội ngũ bác sĩ chuyên gia hàng đầu về hỗ trợ sinh sản hiện nay, cùng việc áp dụng nhiều kỹ thuật cao vào điều trị vô sinh hiếm muộn.
Tỷ lệ thành công của các ca IVF ở trung tâm lên đến hơn 63.
Mức kỷ lục mới của IVF tại Việt Nam.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Phát sóng hàng ngày trên INTV.